Tại Thái Nguyên, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 37.
Đã dự hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển.
Kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng, an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm hai nghìn ba mươi.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận và biểu dương đánh giá cao những kết quả.
Trong thực hiện nghị quyết số 37 của tỉnh Thái Nguyên. Cụ thể, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân.
Giai đoạn 2004-2018 là 12,8% một năm, thu nhập bình quân đầu người tăng mạnh từ 5,9 triệu đồng một người.
Một năm năm 2004 lên 77,7 triệu đồng một người một năm vào năm 2018, tăng gấp 13 lần.
Kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 25 tỷ đô la Mỹ, tăng 857 lần, thu ngân sách tăng gần 35 lần.
Xã đạt chuẩn nông thôn mới, tỷ lệ hộ nghèo giảm 2,5% một năm.
Đồng chí cũng đề nghị báo cáo của tỉnh Thái Nguyên.
Cần làm sâu sắc vị trí, vai trò, chức năng của tỉnh đối với toàn vùng.
Liên kết xây dựng các chuỗi giá trị, chuỗi sản xuất nông nghiệp, công nghiệp dịch vụ, du lịch.
Liên kết giáo dục đào tạo, dạy nghề, phát triển kinh tế gắn với bảo đảm sinh kế cho người dân.
Giảm nghèo đa chiều bền vững.
Nhân dịp này, đã có 23 tập thể và 10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện nghị quyết 30.
Của Bộ Chính trị, được tặng bằng khen của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên.